Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 5 năm 2016, mức lương cơ bản của cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang được tăng từ 1.150.000 đồng lên 1.210.000 đồng.
Thông tin này thực sự là tin vui đối với những người làm công ăn lương sau 3 năm mức lương dậm chân tại chỗ.
Tuy nhiên, lương tăng kèm theo đó là hàng loạt nỗi lo về cân đối ngân sách, về hiệu quả hoạt động của bộ máy công quyền, về chất lượng của từng cán bộ công chức viên chức.
Với mức lương 2,34 của một chuyên viên tại phòng thông tin thị trường lao động thuộc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Anh Linh khá vui mừng trước thông tin được tăng lương từ ngày 1 tháng 5 vừa qua.
Tuy nhiên, anh Linh cũng khá lo lắng vì giờ đây cái gì cũng đắt đỏ.
Tuy là lương có tăng thêm, nhưng so với việc chi tiêu cuộc sống hàng ngày thì vẫn còn nhiều băn khoăn.
Công nhân viên chức như chúng tôi cũng cảm thấy là rất vui mừng so với mức tăng lương như vậy.
Nhưng mà mức tăng lương như vậy không đảm bảo được cho cuộc sống của chúng tôi vì là hơi ít.
Mức lương tăng thêm 5% như thế thì kèm theo một số cái tăng khác, ví dụ như là xăng dầu cũng tăng thêm.
Như vậy thì tôi cảm thấy rằng là cái mức lương nó không đảm bảo được nhu cầu cuộc sống của chúng tôi.
Vẫn biết mức lương của khu vực công hiện nay vẫn còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với nhiều công nhân viên chức, tăng thêm một đồng là đỡ đi được một phần gánh nặng chi tiêu.
Thì cái mức tăng này nó cũng không phải đáp ứng bao nhiêu.
Nhưng cũng phải nói rằng nhìn nhận một điều hết sức là thực tế đó.
Dù là mới tăng 60.000 cho một bậc lương thôi.
Thì chính phủ đã theo cái nghị quyết Quốc hội thì chính phủ đã phải dành khoảng 11.000 tỷ để phục vụ cho cái yêu cầu tăng lương này.
Như vậy thì chúng tôi muốn nói điều này để thấy rằng cái khó khăn của chính phủ với một cái nỗ lực với 60.000 thôi của một bậc lương thôi thì đó là một cái nỗ lực rất lớn của cái việc chi tăng lương.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng mức tăng lần này được xử lý khá khéo léo, có khoảng cách đối với tăng lương dành cho doanh nghiệp và các đối tượng khác.
Vì vậy, không tạo ra tình trạng té nước theo mưa trong thời gian tới.
Trong thời gian tới, cái áp lực của cái việc mà tăng tiền vào trong lưu thông không lớn.
Cái thứ hai nữa là trong cái bối cảnh hiện nay chúng ta thấy rằng là cái cân đối cung cầu đang nghiêng về tổng cung lớn thì rõ ràng là nó không ảnh hưởng trực tiếp tới cái việc mà làm chênh lệch cung cầu.
Do đó nó không tạo ra một cái tăng về mặt tiêu dùng.
Cái thứ ba nữa là đối với lạm phát cũng như vậy, chúng ta thấy rằng là cái mức tăng lần này nó nằm trong cái cân đối đã được tính toán, không phải in thêm tiền.
Và vì thế nó không tạo ra cái áp lực lạm phát tiền tệ.
Cũng như là áp lực lạm phát toàn cầu cầu kéo.
Tăng lương là mong muốn của mỗi người lao động.
Tuy nhiên, với một bộ máy hành chính còn cồng kềnh như hiện nay.
Cùng với việc nhiều người lao động vẫn ở tình trạng sáng cắp ô đi, chiều cắp ô về.
Thì việc tăng lương sẽ thực sự là gánh nặng đối với ngân sách nhà nước.
Cái lớn nhất hiện nay thì tôi cũng cho rằng là chính phủ cần phải đẩy mạnh cái việc thực hiện cải cách hành chính và tinh giảm biên chế.
Đặc biệt là vấn đề tinh giản biên chế.
Với cái mức mà cái tốc độ tinh giảm hiện nay thì nó cũng sẽ chưa đáp ứng cái yêu cầu chung.
Cần phải khắc phục cái tình trạng mà cán bộ đến cơ quan nhiều, thực hiện công việc thì ít.
Nhưng mà lại là thực hiện năng suất thì kém, hiệu quả thì thấp.
Chúng ta đã và đang tiến hành tinh giản biên chế.
Nhưng việc này cũng không phải đơn giản.
Không đơn giản nhưng vẫn phải quyết tâm làm.
Vì như vậy mới công bằng với những người làm việc thật.
Và họ cần phải được trả lương xứng đáng với hiệu quả công việc, công sức họ đã bỏ ra.